Sau nhiều ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tiến Lãm, 42 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa, 15 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Lãm nguyên là Chủ tịch Quỹ tín dụng Nhân dân Quảng Tiến.
Theo đó, cùng với tuyên phạt 15 năm tù giam, hội đồng xét xử cũng tuyên buộc bị cáo Nguyễn Tiến Lãm phải bồi thường hơn 126 tỷ đồng tiền chiếm đoạt cho Quỹ tín dụng nhân dân Quảng Tiến.
Theo cáo trạng, với vai trò là Chủ tịch Quỹ Tín dụng Nhân dân Quảng Tiến, trong thời gian từ năm 2010 đến năm 2017, Lãm đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới viết giấy đề nghị tạm ứng tiền.
Sau đó Lãm trực tiếp nhận tiền mặt hoặc chỉ đạo nhân viên quỹ chuyển vào tài khoản cá nhân của Lãm mở tại ngân hàng ACB, phòng giao dịch tại Trảng Bom để Lãm sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tổng số tiền Lãm chiếm đoạt là hơn 70 tỷ đồng, dẫn đến không có khả năng trả lại cho Quỹ tín dụng nhân dân Quảng Tiến.